Thưa quý vị và các bạn, ngày 14 tháng 11 năm 2013, người dân ven sông Cầu phát hiện một xác chết trôi nổi trên sông.
Đoạn thuộc khu vực xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Nạn nhân là một người đàn ông nghiện cờ bạc với nhiều mối quan hệ phức tạp, trên mình chi chít những vết đâm chém.
Hiện trường vụ án không một dấu vết, manh mối duy nhất do vợ nạn nhân cung cấp là anh ta đã đi khỏi nhà 3 hôm trước, khi đi có mang theo 60 triệu đồng.
Phải chăng đây là một vụ giết người cướp tài sản đơn thuần hay còn ẩn chứa một nguyên nhân sâu xa nào?
Với sự vào cuộc của tập thể chỉ huy và các trinh sát dày dặn kinh nghiệm, bằng ý chí quyết tâm và sự phán đoán chính xác.
Chỉ trong một thời gian ngắn, câu hỏi trên đã được trả lời đầy đủ và chính xác.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhất, xã Phú Lê, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn, quê của Thưa. Tại đây, Thị đã gặp Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1983 và Hoàng Văn Tuấn, sinh năm 1976, cùng trú tại thôn Thống Nhất.
Thưa nói với hai đối tượng này là chồng bị xã hội đen giết chết và nhờ hai đối tượng này chôn cất hộ.
Sau đó, Thưa lại lái xe quay về Thái Nguyên.
Sợ không dám chôn, Tuấn và Hồ đã đến nhà mẹ đẻ của đối tượng Nguyễn Thị Uẩn.
Để kể cho bà nghe hết sự việc, thưa nhờ chôn xác chồng.
Sau khi trao đổi với con gái qua điện thoại, bà Uẩn biết con giết chồng.
Bà đã nhờ Tuấn và Hồ chuyển xác anh Bằng ra quốc lộ để thưa bố trí xe đưa trở lại Thái Nguyên.
Đến Thái Nguyên, Thưa đã dùng xe máy cùng Tuấn chở xác anh Bằng ném xuống sông.
Thưa trả cho.
Tuấn 5 triệu đồng rồi trở về nhà, Tuấn quay trở lại Lạng Sơn.
Về đến nhà để tạo chứng cứ giả và che mắt mọi người.
Trương Thị Thưa sốt sắng đến nhà người quen để tìm chồng, hàng xóm lấy làm lạ.
Bởi từ trước tới nay, anh Bằng nhiều lần vắng nhà, có thấy Thưa đi tìm đâu.
Đến 6 giờ sáng ngày 14 tháng 11, quần chúng nhân dân phát hiện xác anh Bằng nổi trên khúc.
Sông Cầu thuộc xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tin người dân phát hiện xác chết đến tay Thừa.
Để tạo chứng cứ là chồng mình bị xã hội đen giết để cướp tài sản.
Thưa đã lấy một chiếc sim giác nhắn tin vào số điện thoại của chồng.
Ở nhà với nội dung ra sông mà nhặt xác chồng về.
Với những thủ đoạn đánh lừa mọi người, Thưa đinh ninh rằng cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình, nên khi được công an đến báo hung.

thưa đình minh rằng cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình
nên khi được công an đến báo hôn tin thưa ung dung đến nhận xác chồng mang về nhà mai táng

cho dù cuộc sống vợ chồng của thưa không mấy hạnh phúc
nhưng dù sao hai người cũng có với nhau hai đứa con xinh xắn
cuộc sống tuy chưa được coi là giàu có nhưng cũng có của ăn của đẻ